Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã gửi công văn tới Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xin ý kiến về việc mở lại đường bay nội địa.
Cụ thể, theo Cục Hàng không, sau khi trao đổi với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, cục này đã gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phụ lục kế hoạch khai thác vận tải hàng không nội địa giai đoạn 1.
Dự kiến áp dụng từ ngày 5 tháng 10 với các thông tin về đường bay, hãng khai thác, tần suất đi, cảng hàng không quốc tế Nội Bài để lấy ý kiến.
Tần suất đi đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài để lấy ý kiến.
Trước đó, Cục Hàng không đã gửi văn bản lấy ý kiến các địa phương về dự thảo kế hoạch tổ chức khai thác các đường bay nội địa trong giai đoạn 1 để thống nhất trước khi triển khai cấp phép hoạt động.